Thưa quý vị và các bạn, gác lại tranh cãi giữ hay bỏ lễ hội chọi trâu truyền thống Đồ Sơn Hải Phòng.
Sau sự cố trâu chọi húc chủ ở vòng đấu loại hồi tháng 7 năm 2000.
Bộ Văn hóa đã đồng ý cho quận Đồ Sơn tổ chức vòng chung kết lễ hội Chọi trâu Đồ Sơn năm 2000.
Di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia vào ngày mai, mùng 9 tháng 8 âm lịch.
Vậy để đảm bảo an toàn tuyệt đối thì chính quyền Đồ Sơn đã chuẩn bị gì cho lễ hội?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Là một lễ hội dân gian truyền thống có từ rất lâu đời, lễ hội chọi trâu Đồ Sơn lưu giữ những nét sinh hoạt văn hóa.
Tín ngưỡng gắn liền với đời sống tâm linh, tinh thần thượng võ của người dân miền biển Đồ Sơn.
Qua 28 năm khôi phục và phát triển, lễ hội chọi trâu truyền thống Đồ Sơn vẫn lưu giữ những nghi lễ truyền thống trang trọng.
Thấm đẫm văn hóa tâm linh của người Đồ Sơn.
Với người dân Đồ Sơn, lễ hội chọi trâu mang rất nhiều ý nghĩa trong cuộc sống từ bao đời nay.
Chính vì vậy, họ mong muốn giữ gìn và phát huy nét truyền thống này.
Các cụ đã có câu: dù ai buôn đâu bán đâu, mùng 9 tháng 8 chọi trâu thì về.
Ai mua buôn bán trăm nghề mùng 9 tháng 8 thì về chọi trâu.
Đấy là cái lễ hội truyền thống của địa phương đã.
Lâu đời từ trước các cụ cho đến nay.
Muốn giữ được cái truyền thống này thì phải là cứ khôi phục nó, phải giữ được mãi mãi sau này để truyền cho các hệ con cháu sau này.
Nhân dân địa phương chúng tôi sẽ cố gắng hết sức làm sao thay đổi những gì mình chưa làm được.
Cố gắng làm tốt hơn để hoàn thiện lễ hội để diễn ra được an toàn.
Đem lại niềm vui cho toàn thể nhân dân du khách trên cả nước.
Đối với tất cả những người chơi sâu chúng tôi thì cố gắng gìn giữ và vấn đề an toàn.
Và trên hết so với khán giả cũng như các chủ trâu, chúng tôi tuân thủ mọi điều lệ của ban lãnh đạo và của phường, của xã đưa ra.
Vòng chung kết lễ hội chọi trâu truyền thống Đồ Sơn năm 2017 tiếp tục được triển khai.
Tuy nhiên, theo chỉ đạo của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng như thành phố Hải Phòng thì chính quyền Đồ Sơn đã triển khai thực hiện nhiều nét mới.
Cụ thể, trong quy định cũ cho phép 3 người dắt trâu thì nay đổi mới chỉ còn 2 người.
Và người dắt phải nhanh chóng tới vị trí an toàn sau khi rút thừng mũi trâu.
Ban tổ chức cũng kiên quyết không để trâu có dấu hiệu bất thường vào sân thi đấu.
Sân thi đấu của các ông trâu cũng được thu gọn kích thước xuống còn 30 x 60 mét, gia cố thêm hàng rào bằng gỗ, đường thoát trâu, tăng cường công tác kiểm tra chọi trâu trước kỳ lễ hội.
Bố trí hai tổ trực cứu thương trong sân.
Tập trung cao trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt là đảm bảo an toàn cho du khách.
Nhân dân và các lực lượng phục vụ trong lễ hội. Cụ thể.

tập trung cao trong công tác đảm bảo an ninh chất lượng đặc biệt là đảm bảo an toàn cho du khách

Đảm bảo là du khách là không có yên tâm khi là xem hội.
Qua cái mùa lễ hội năm nay, hy vọng là trước hết là mang lại cái sự vui vẻ và đặc biệt là an toàn tuyệt đối cho nhân dân và du khách thập phương về dự hội.
Phần hội chọi trâu bắt đầu từ 7 giờ 30 ngày 28 tháng 9, tức ngày mùng 9 tháng 8 âm lịch. Vòng chung kết dự kiến có 17 kháp đấu. Năm nay, ban tổ chức lễ hội chọi trâu Đồ Sơn phát 12.000 vé với mức giá 80.000 đồng trên một vé. Vâng, thưa quý vị và các bạn, năm nay thì quý khách muốn xem lễ hội chọi trâu phải trực tiếp đến.
vòng chung kết dự kiến có mười bảy kháp đấu
Của một số nhà văn hóa học thì lễ hội chọi trâu ngoài yếu tố tâm linh là tính văn hóa cao của người dân miền biển. Nhìn những ông trâu trên sân đấu.
Biểu tượng của một sức mạnh đạp bằng sóng vỗ, ý chí quật cường, vươn khơi bám biển.